Tại Đồng Nai, trong 6 tháng đầu năm 2018, nổi lên tình trạng tách thửa phân lô bán nền trái phép trên đất nông nghiệp.
Và việc lợi dụng việc cải tạo đất nông nghiệp để khai thác cát, đất trái phép diễn ra rất phức tạp.
Đó là một trong những nội dung đáng chú ý được nêu ra tại kỳ họp thứ 6 Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai khóa.
Theo đánh giá, bên cạnh những kết quả đạt được trong 6 tháng đầu năm.
Tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh Đồng Nai còn gặp không ít những khó khăn, hạn chế.
Đáng chú ý, nổi lên tình trạng tách thửa phân lô bán nền trái phép.
Lợi dụng việc cải tạo đất nông nghiệp để khai thác cát, đất trái phép.
Trong khi các giải pháp ngăn chặn của các cơ quan liên quan còn nhiều hạn chế.
Ngoài ra, việc đơn thư khiếu nại, tố cáo và khiếu nại đông người đều có biểu hiện tăng.
Mà nội dung khiếu nại chủ yếu liên quan đến chính sách bồi thường, hỗ trợ, tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất để thực hiện dự án.
Theo lãnh đạo Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai, từ những khó khăn và hạn chế trên.
Đặt ra yêu cầu trong 6 tháng cuối năm, cả hệ thống chính trị cần phải có sự tập trung.
Cố gắng cao hơn nữa để hoàn thành các mục tiêu, chỉ tiêu mà nghị quyết của tỉnh ủy.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đề ra.